Trên tạp chí Cộng sản, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Văn Thạo đã nêu lên một số nét về cách mạng công nghiệp lần thứ tư. Theo tác giả, công nghệ nền tảng đặc trưng của cách mạng công nghiệp lần thứ tư là công nghệ số.
Các lĩnh vực mũi nhọn đặc trưng của công nghiệp 4.0 là trí tuệ nhân tạo, công nghệ thông tin, Internet, kết nối vạn vật, điện toán đám mây, cơ sở dữ liệu lớn, blockchain, công nghệ nano, công nghệ gen, công nghệ vật liệu, công nghệ in 3D trong lĩnh vực chế tạo.
Cách mạng công nghiệp lần thứ tư đưa đến những hệ thống sản xuất với các máy móc thiết bị thông minh, dây chuyền sản xuất thông minh, hệ thống quản trị.
Thông minh, tạo ra nền công nghiệp thông minh, nền nông nghiệp thông minh, dịch vụ thông minh, hệ thống kết cấu hạ tầng điện, giao thông, cấp thoát nước thông minh, các phương tiện vận tải thông minh, hệ thống thương mại dịch vụ thông minh, tiêu dùng thông minh.
Nền kinh tế thật sự là nền kinh tế tri thức, thông minh. Tri thức, thành tựu khoa học công nghệ, các ý tưởng đổi mới, sáng tạo trở thành động lực chính cho sự tăng trưởng, phát triển kinh tế.
Mặc dù cách mạng công nghiệp lần thứ tư mới ở giai đoạn đầu tiên, chưa thể hiện hết những khả năng phát triển, tuy nhiên những đánh giá dự báo trên thế giới hiện nay đều cho rằng cách mạng công nghiệp lần thứ tư sẽ phát triển với tốc độ nhanh hơn nhiều lần so với các cuộc cách mạng công nghiệp trước đây.
Xóa nhòa danh giới giữa khoa học và công nghệ.
Nó sẽ có những tác động mạnh mẽ, sâu sắc, làm thay đổi căn bản từ phương thức sản xuất kinh doanh tiêu dùng đến chính trị và an ninh thế giới.
Tổ chức và sinh hoạt xã hội của con người trong từng gia đình, từng quốc gia tới toàn cầu.
Cách mạng công nghiệp lần thứ tư đồng thời tạo ra những thách thức lớn đối với nhiều quốc gia, nhiều đối tượng xã hội trên nhiều lĩnh vực.
Các thành tựu khoa học công nghệ trong cách mạng công nghiệp lần thứ tư làm cho tài nguyên thiên nhiên, lao động phổ thông giá rẻ ngày càng mất lợi thế.
Sự tranh lệch về trình độ phát triển, khoảng cách giàu nghèo giữa các quốc gia trên thế giới có xu hướng mở rộng thêm.
Nguy cơ thất nghiệp đối với những lao động phổ thông không được đào tạo làm cho sự phân hóa giàu nghèo, sự chênh lệch về thu nhập và mức sống giữa các tầng lớp xã hội trong một nước.
Cũng có xu hướng ngày càng tăng, làm phát sinh nhiều vấn đề xã hội phức tạp, tiềm ẩn nguy cơ mất ổn định xã hội.
Cách mạng công nghiệp lần thứ tư làm xuất hiện nhiều vấn đề mới tác động tới từng cá nhân, tới chính trị, an ninh của các quốc gia và trên quy mô toàn cầu.
Một khối lượng thông tin khổng lồ, đa dạng, đa chiều.
Nhiều quan điểm, khuynh hướng tư tưởng khác nhau được đưa tới từng cá nhân ở mọi lúc mọi nơi.
Đồng thời, bối cảnh mới cũng làm xuất hiện nhiều hình thức tội phạm mới sử dụng công nghệ cao để trốn, lậu thuế, lừa đảo, chiếm đoạt tài sản của người khác.
Những hình thức trước kia chưa từng có, gây hậu quả nghiêm trọng nhưng khó phát hiện, kiểm soát, ngăn chặn.
Cách mạng công nghiệp lần thứ tư tạo cơ hội phát triển cho mọi quốc gia, nhất là các nước đang phát triển.
Khi biết tận dụng và tận dụng được những thành tựu khoa học công nghệ mới, có thể đi tắt đón đầu.
Đồng thời cũng có thể làm cho các nước đang và kém phát triển sẽ tụt hậu ngày càng xa hơn nếu không tận dụng được cơ hội này.
Sự cạnh tranh giữa các nước trên thế giới gay gắt, quyết liệt hơn, tương quan sức mạnh giữa các nước, các khu vực sẽ có những thay đổi, đảo lộn.
Bởi vậy, hiện nay các nước đều xem xét lại, điều chỉnh chiến lược phát triển của mình, một số nước đã xây dựng các chiến lược phát triển mới.
Những vấn đề đặt ra với công nghiệp hóa theo hướng hiện đại ở nước ta trong bối cảnh của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Văn Thảo nêu lên một số vấn đề như sau.
Cách mạng công nghiệp lần thứ tư tác động tới tất cả các đối tượng, các lĩnh vực của xã hội, đồng thời có sự tham gia của tất cả các đối tượng, các lĩnh vực xã hội.
Trong đó có thể tổng hợp lại, khái quát thành ba lĩnh vực lớn.
lĩnh vực sản xuất
lĩnh vực sản xuất
Lĩnh vực khoa học công nghệ, giáo dục, đào tạo.
Và lĩnh vực quản lý nhà nước.
Khoa học công nghệ, giáo dục, đào tạo giữ vị trí then chốt là khâu đột phá để sản xuất, phát triển.
Quản lý nhà nước có vai trò quyết định, tạo ra môi trường động lực thúc đẩy phát triển sản xuất, phát triển khoa học công nghệ, giáo dục, đào tạo.
thực hiện công nghiệp hóa trong bối cảnh cách mạng công nghiệp lần thứ tư
Thực hiện công nghiệp hóa trong bối cảnh cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Trước hết phải định hướng lại chính sách hay chiến lược công nghiệp hóa.
Vừa phát triển theo chiều rộng để tận dụng, phát huy tiềm năng, lợi thế của nền nông nghiệp nhiệt đới.
Và của lực lượng lao động đông đảo, giá rẻ của thời kỳ dân số vàng.
Phát triển nông lâm ngư nghiệp và các ngành công nghiệp sử dụng nhiều lao động như dệt may, giày da.
Vừa phải chuyển mạnh sang phát triển theo chiều sâu dựa trên khoa học công nghệ.
Nguồn nhân lực chất lượng cao để nâng cao năng suất, chất lượng, hiệu quả, sức cạnh tranh.
Định hướng tất cả các ngành, lĩnh vực kinh tế đều phải đổi mới công nghệ.
Chuyển mạnh sang sử dụng những công nghệ ở trình độ cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Ứng dụng những thành tựu mới nhất của công nghệ sinh học, công nghệ vật liệu, công nghệ in 3D.
Công nghệ thông tin, trí tuệ nhân tạo, internet kết nối vạn vật, robot, các máy móc thiết bị thông minh.
Vào sản xuất kinh doanh và quản lý sản xuất kinh doanh.
Tất cả các ngành lĩnh vực kinh tế phải từng bước chuyển sang tự động.
Hóa tiến tới thông minh hóa, nông nghiệp thông minh, công nghiệp thông minh, dịch vụ vận tải thông minh, ngân hàng thông minh.
Đổi mới cơ cấu kinh tế, nhất là cơ cấu công nghiệp phù hợp với xu hướng phát triển của cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Phát triển công nghiệp hỗ trợ, thúc đẩy phân công, chuyên môn hóa sản xuất.
Đồng thời tăng cường liên kết hợp tác giữa các ngành, lĩnh vực, mở rộng khả năng, cơ hội.
Để các doanh nghiệp Việt Nam tham gia sâu, có giá trị lớn, có vị trí vững chắc trong chuỗi giá trị toàn cầu.
Phát triển các ngành, các sản phẩm lưỡng dụng vừa phục vụ cho phát triển kinh tế, vừa có thể đáp ứng yêu cầu của quốc phòng an ninh.
Phát triển các cụm ngành công nghiệp, bao gồm các doanh nghiệp có quan hệ chặt chẽ với nhau về công nghệ, về sản phẩm chế tạo.
Trong đó doanh nghiệp sản xuất sản phẩm cuối cùng giữ vai trò trọng tâm.
Các doanh nghiệp cung cấp các sản phẩm hàng hóa dịch vụ trước và sau cho doanh nghiệp sản xuất sản phẩm cuối cùng.
Tập trung xây dựng, phát triển đồng bộ hệ thống kết cấu hạ tầng.
Cần đặc biệt phát triển kết cấu hạ tầng thông tin, thương mại điện tử, viễn thông, internet, cơ sở dữ liệu lớn.
Đáp ứng yêu cầu phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng, an ninh.
Công nghiệp hóa luôn gắn với đô thị hóa.
Trong bối cảnh mới, cùng với yêu cầu về nâng cao chất lượng quy hoạch, xây dựng đô thị xanh sạch đẹp văn minh.
Thì cần định hướng xây dựng đô thị thông minh, vận hành và quản lý thông minh.
Vấn đề phát triển khoa học, công nghệ, giáo dục đào tạo, nâng cao năng lực sáng tạo, chất lượng nguồn nhân lực.
Là những yếu tố then chốt tạo ra sự phát triển đột phá, là đặc trưng của phương thức phát triển mới trong nền kinh.
Tri thức thông minh.
Tăng cường đầu tư của toàn xã hội, của nhà nước, của các doanh nghiệp, các tổ chức trong và ngoài nước.
Cho phát triển khoa học công nghệ, đổi mới phương thức quản lý hoạt động khoa học công nghệ.
Thực hiện quyền tự chủ đầy đủ cho các tổ chức nghiên cứu, ứng dụng, chuyển giao tiến bộ khoa học công nghệ.
Gắn kết chặt chẽ hoạt động khoa học công nghệ với thực tiễn cuộc sống, với nhu cầu phát triển, đổi mới của các ngành, lĩnh vực.
Phát triển thị trường khoa học công nghệ để trao đổi mua bán.
Đưa các thành tựu nghiên cứu khoa học công nghệ vào sản xuất.
Định hướng nghiên cứu, ứng dụng tiến bộ khoa học công nghệ vào những lĩnh vực trung tâm, mũi nhọn của cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Như trí tuệ nhân tạo, điện tử, tin học, công nghệ thông tin, truyền thông, công nghệ sinh học, công nghệ vật liệu mới, công nghệ năng lượng tái tạo.
Quy hoạch lại hệ thống cơ sở giáo dục đại học đào tạo nghề ở các ngành, lĩnh vực công nghệ, xây dựng một số cơ sở đạt trình độ quốc tế.
Khuyến khích các doanh nghiệp đào tạo lực lượng lao động có tay nghề cao.
Chú trọng đào tạo đội ngũ doanh nhân có trình độ chuyên môn cao, kỹ năng quản lý, quản trị hiện đại, ngang tầm với doanh nhân ở các nước.
Đáp ứng yêu cầu hội nhập quốc tế và cuộc cách mạng công nghiệp hiện nay.
Thu hút được các chuyên gia, cán bộ khoa học công nghệ có trình độ cao của nước ngoài và người Việt Nam ở nước ngoài vào làm việc tại Việt Nam.
Cần phải có những cơ chế, chính sách ưu.
Tiên hỗ trợ, khuyến khích các nhà đầu tư, các doanh nghiệp đầu tư vào các ngành lĩnh vực, các sản phẩm công nghệ cao, đặc trưng của cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Phát triển nền công nghiệp thông minh, nông nghiệp thông minh, dịch vụ thông minh, thúc đẩy việc đổi mới mô hình tăng trưởng, cơ cấu lại nền kinh tế.
Việc đổi mới hoàn thiện thể chế phải thúc đẩy hình thành phát triển hệ sinh thái khởi nghiệp đổi mới, sáng tạo.
Để tạo môi trường, điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp khởi nghiệp.
Chuyển những ý tưởng sáng tạo mới thành sản phẩm cung cấp cho thị trường.
Thúc đẩy, hỗ trợ đổi mới doanh nghiệp nhà nước, phát triển kinh tế tư nhân, hình thành những tập đoàn kinh tế lớn tham gia, có vị trí vững chắc trong chuỗi giá trị toàn cầu.
Việc đổi mới, hoàn thiện thể chế phải tạo ra và hoàn thiện khuôn khổ pháp luật cho việc đổi mới cơ chế quản lý phát triển khoa học công nghệ, giáo dục đào tạo.
Đẩy mạnh xã hội hóa, thu hút các nguồn lực xã hội vào phát triển khoa học công nghệ, giáo dục, đào tạo.
Thực hiện cơ chế tự chủ của các tổ chức khoa học công nghệ, giáo dục, đào tạo, hoạt động của thị trường sản phẩm khoa học công nghệ.
Nhất là đối với những sản phẩm mới do cách mạng công nghiệp lần thứ tư tạo ra, bảo vệ quyền sở hữu trí tuệ với các sản phẩm nghiên cứu, sáng tạo.
Việc đổi mới hoàn thiện thể chế cần phải có những cơ chế chính sách hỗ trợ, khuyến khích định hướng nghiên cứu, chuyển giao ứng dụng tiến bộ khoa học công nghệ vào những lĩnh vực khoa học, những công nghệ mũi nhọn, đặc trưng của cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Định hướng đào tạo vào đáp ứng nhu cầu về nguồn nhân lực chất lượng cao cho những ngành, lĩnh vực này.
Trong đổi mới quản trị nhà nước thì vấn đề trực tiếp nhất, quan trọng nhất là đổi mới quản trị của chính phủ, xây dựng chính phủ điện tử, chính phủ quản trị thông minh.
Để làm được điều này, có rất nhiều công việc phải thực hiện nhưng có thể tổng hợp lại là.
Xây dựng hệ thống kết cấu hạ tầng công nghệ thông tin, hệ thống mạng kết nối chính phủ tới tất cả các ngành, các địa phương, các doanh nghiệp, các cơ quan đơn vị, thậm chí tới từng hộ gia đình, từng người dân.
Xây dựng hệ thống cơ sở dữ liệu về từng người dân, từng hộ gia đình, từng cơ quan đơn vị tới tất cả các ngành, các địa phương, tất cả các văn bản chỉ đạo, các báo cáo số liệu về tình hình của các cấp, các ngành, các địa phương.
Cần đổi mới tổ chức bộ máy, hoàn thiện chức năng nhiệm vụ của các cơ quan quản lý nhà nước theo hướng tinh gọn hợp lý, phù hợp với yêu cầu chức năng quản lý nhà nước, nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Và với điều kiện hệ thống quản lý đã được tin học hóa, được trang bị những thiết bị thông tin, hệ thống mạng hoàn chỉnh, hiện đại, cho phép mở rộng khả năng theo dõi, nắm bắt tình hình, phân tích, đánh giá thông tin.
Xây dựng đội ngũ cán bộ, công chức viên chức các cơ quan quản lý nhà nước có phẩm chất đạo đức, trình độ chuyên môn nghiệp vụ, năng lực quản lý cao.
Đặc biệt, trong bối cảnh mới, công chức viên chức phải làm chủ được các công cụ phương tiện hiện đại trong hoạt động quản lý, nhạy bén với cái mới, ủng hộ cái mới và có ý tưởng đổi mới sáng tạo để nâng cao chất lượng hiệu quả công tác của mình.
Chương trình tạm dừng ở đây.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.